sau khi ra khỏi bãi hàng kiểm tra giám sát của hải quan trung quốc sẽ được tiến hành xử lý theo phương pháp bảo quản tĩnh tại bãi hàng chỉ định bên ngoài cửa hầm phía cửa khẩu ái điểm

thưa quý vị và các bạn tết trung thu năm hai nghìn hai mươi hai đang đến gần thị trường hàng hóa thực phẩm phục vụ cho tết trung thu trở nên sôi động và phong phú

Cụ thể, hội đồng định giá sẽ dựa vào đó để tính toán giá đất phù hợp với điều kiện thực tế ở từng địa phương, giảm thiểu nguy cơ tùy tiện áp giá theo hướng vụ lợi cho cá nhân hay một tổ chức nào đó.